Trong chương trình phiên họp ngày 11 tháng 7, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về việc xem xét quyết định thành lập Tòa án Nhân dân và Viện Kiểm sát Nhân dân thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Các đại biểu nhận thấy tờ trình của Tòa án Nhân dân tối cao, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao và báo cáo thẩm tra Ủy ban Tư pháp của Quốc hội đều phù hợp với tình hình và sự phát triển của địa phương.
Vì vậy, 100% các đại biểu đã biểu quyết tán thành việc thành lập này.